Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa kiểm tra và phát hiện một nhóm người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trước đó vào ngày 8 tháng 10, bất ngờ kiểm tra ngôi nhà số 105 Nguyễn Lộ Trạch, đơn vị đã phát hiện 10 người mang quốc tịch Trung Quốc có độ tuổi từ 24 đến 31 nhập cảnh trái phép vào Việt Nam. Chủ nhà dân Hà Nội à?
Theo lời khai ban đầu, nhóm người này nhập cảnh trái phép bằng đường bộ vào Việt Nam trong khoảng thời gian từ tháng 9 đến tháng 10 năm nay.
Đặc biệt tại hiện trường, đơn vị còn phát hiện và niêm phong 15 bộ máy tính, 11 điện thoại, 5 thiết bị phát sóng cùng với hơn 66,5 triệu đồng và gần 1.000 nhân dân tệ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.